ngày mười bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với
Tỉnh Bình Dương và một số tỉnh, thành phố khác, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố 4 bị can. Ngày 12 tháng 4 năm 2023 và ngày 17 tháng 4 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đặng Quang Việt, nguyên Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, Nguyễn Thành Nhân, Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Hai bị can trên cùng bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Quảng Thành Thao và Nguyễn Đức Thành cũng bị khởi tố và bắt tạm giam cùng về tội.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.
Công an huyện Tân Yên phối hợp với Công an tỉnh Bắc Giang điều tra vụ nổ súng tại địa bàn xã Liên Sơn, huyện Tân Yên vào tối ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn, một trong hai người đàn ông đã dùng súng bắn đối phương rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Còn nạn nhân được đưa đi cấp cứu. Cả nạn nhân và nghi phạm đều là người nơi khác đến địa bàn xã Liên Sơn kinh doanh.
Hiện nghi phạm gây ra vụ việc đã được đưa về tạm giữ tại Công an huyện Tân Yên để phục vụ công tác điều tra.
Mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Tô Hải và Nguyễn Xuân Huy cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định khởi tố.
Trước đó, tổ công tác công an huyện Nam Trực làm nhiệm vụ tuần tra đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng trên có hành vi tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ gần 40 gram heroin, 15 triệu đồng tiền mặt và một số vật chứng khác.
Đối tượng chủ mưu là Nguyễn Tô Hải đã có 5 tiền án tiền sự về các tội trộm cắp tài sản và chứa mại dâm.
Tiến hành test nhanh, phát hiện Hải dương tính với methamphetamine.
Hai đối tượng là Nguyễn Thị Bích Thủy và Bàn Thị Thanh Hà vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Để điều tra về hành vi môi giới mại dâm. Trước đó, tiến hành kiểm tra hoạt động lưu trú tại khách sạn Hoa Lư ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an đã phát hiện hai cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Theo điều tra thì Thủy hiện là nhân viên lễ tân của khách sạn Hoa Lư. Thủy và Hà là hai người đứng ra môi giới cho hai cô gái trên bán dâm. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra

để đảm bảo an toàn đó là điều quý vị cần hết sức chú ý
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.